Trong dịp kỷ niệm 50 năm chiến thắng ngã ba Đồng Lộc và 71 năm ngày thương binh liệt sĩ tại Hà Nội.
Nghệ sĩ ưu tú Tố Nga vừa cho ra mắt công chúng MV với tên gọi Cúc ơi.
MV Cúc ơi kể về một thời hoa lửa, đặc biệt là ký ức về những nữ thanh niên xung phong anh hùng tại ngã ba Đồng Lộc.
Cúc ơi cũng là MV được nghệ sĩ ưu tú Tố Nga đầu tư công phu nhất trong số các sản phẩm âm nhạc của mình.
MV tái hiện một thời bom lửa đau thương với sự tham gia của gần 200 diễn viên quần chúng.
Cùng sự hỗ trợ đắc lực của các đơn vị bộ đội tại Hà Tĩnh.
Với giọng hát mượt mà, sâu lắng, cùng những hình ảnh tái hiện một thời kỳ chiến tranh chân thực và sống động.
MV đã mang đến cho các khán giả sự xúc động cũng như cảm xúc tự hào về liệt sĩ Hồ Thị Cúc.
Cũng như các nữ anh hùng ngã ba Đồng Lộc đã hiến dâng tuổi trẻ của mình cho hòa bình, độc lập của đất nước.